Ủy ban châu Âu EC đã nhận được ủy quyền của chính phủ các nước Liên minh châu Âu sẽ đứng ra thương lượng mua trước các loại vaccine phòng ngừa COVID-19 với số tiền là 2 tỷ 4 euro.
Tại hội nghị trực tuyến các bộ trưởng y tế EU về các biện pháp chống lại sự lây lan dịch, các bộ trưởng đã ủng hộ kế hoạch của EC sử dụng quỹ khẩn cấp hiện là 2,4 tỷ euro để đặt mua trước các loại vaccine tiềm năng.
Theo Ủy viên EC về Y tế và An toàn thực phẩm, EU sẽ sử dụng phần lớn số tiền trong quỹ để mua trước 6 loại vaccine cho 450 triệu công dân trong liên minh.
EU đã lên kế hoạch một chiến lược tiêm vaccine phòng bệnh cho những người dễ bị tổn thương nhất, giúp giảm số liều cần khẩn cấp và thanh toán tiền trước.
Theo kế hoạch, EU sẽ mua hoặc cam kết mua các loại vaccine tiềm năng trước khi nó được bào chế, bất chấp khả năng thất bại trong thử nghiệm lâm sàng.
Đổi lại, EU sẽ được quyền tiếp cận ưu tiên với những lô vaccine đầu tiên.